Thưa quý vị, lại có thêm một vụ tai nạn lao động vừa xảy ra tại Đồng Nai.
Vào sáng ngày hôm nay, một vụ nổ lớn nghi là do nổ lò hơi đã xảy ra tại công ty sản xuất gỗ.
Ở huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, khiến 6 người tử vong tại chỗ và một số người bị thương.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay tại công ty sản xuất gỗ Bình Minh.
Xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu đã xảy ra một tiếng nổ lớn.
Đại diện của công ty gỗ Bình Minh cho biết lúc xảy ra vụ nổ có khoảng 30 đến 40 công nhân.
Đang làm việc tại khu vực.
Vụ nổ đã khiến 6 người tử vong tại chỗ, một người đang cấp cứu và 6 người bị thương nặng.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết, ngành y tế tỉnh đã thực hiện báo động đỏ.
Điều xe cứu thương và bác sĩ điều dưỡng để tham gia cấp cứu chữa trị.